Thưa quý vị, chiều nay ngày 9 tháng 4, tại Điếu Ngư Đài, thủ đô Bắc Kinh.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Đã tham dự buổi gặp gỡ hữu nghị nhân dân Việt Nam Trung Quốc với sự tham dự của.
Đông đảo đại biểu nhân sĩ trí thức, các cựu đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Các học giả, nhà nghiên cứu về Việt Nam, đại biểu các doanh nghiệp, thanh thiếu niên.
Là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, đại diện cho tiếng nói.
Ý chí và nguyện vọng của nhân dân mỗi nước, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ.
Trong thực tiễn hoạt động, Quốc hội Việt Nam và Nhân đại toàn quốc Trung Quốc luôn nỗ lực.
Nắm bắt, phản ánh tâm tư tình cảm của nhân dân, tăng cường định hướng xây dựng đồng thuận xã hội.
Tạo dựng và củng cố nền tảng dân ý vững chắc cho quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai nước Việt Trung.
Chuyến thăm Trung Quốc lần này và việc ký.
Mới thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Nhằm mục đích duy trì trao đổi chiến lược cấp cao, cụ thể hóa và triển khai thực hiện nhận thức chung.
Của lãnh đạo cao nhất hai đảng hai nước, góp phần thiết thực làm sâu sắc.
Và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc.
Có ý nghĩa chiến lược, đem lại những lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam và Quốc hội Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao và trân trọng cảm ơn những tình cảm tốt đẹp.
Sự đóng góp hết sức quan trọng của nhân dân hai nước.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Quốc hội Việt Nam, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, các tổ chức nhân dân Việt Nam.
Sẽ cùng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc, Chính hiệp Toàn quốc Trung Quốc.
Hội hữu nghị đối ngoại nhân dân Trung Quốc và các tổ chức nhân dân Trung Quốc.
Tiếp tục thúc đẩy tăng cường giao lưu hữu nghị giữa các đoàn thể nhân dân.
nhất là thế hệ trẻ, tổ chức tốt các hoạt động giao lưu truyền thống như diễn đàn nhân dân.
Liên hoan hữu nghị nhân dân biên giới, liên hoan thanh niên, gặp gỡ hữu nghị thanh niên Việt Trung.
Tăng cường thông tin tuyên truyền tích cực về quan hệ hữu nghị Việt Trung.
Cũng như thành quả đổi mới, cải cách mở cửa của mỗi nước.
Củng cố nền tảng dân ý vững chắc hơn, định hướng xây dựng đồng thuận trong nhân dân.
Về phát triển quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Kết thúc gặp gỡ hữu nghị nhân dân Việt Nam Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội cùng các đại biểu đã thưởng thức chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Với những tác phẩm nổi tiếng của hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Chiều nay ngày 9 tháng 4 tại thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham dự tọa đàm về cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Và quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp Việt Nam Trung Quốc.
Tọa đàm về cải cách doanh nghiệp nhà nước và quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp Việt Nam Trung Quốc.
cải cách doanh nghiệp nhà nước tại trung quốc là không gian để hai nước tiếp tục trao đổi
Thảo luận, đưa ra giải pháp ứng phó với những thách thức đang đặt ra.
Doanh nghiệp nhà nước là lực lượng quan trọng trong quá trình hiện đại hóa đất nước.
Theo đó, cần xây dựng doanh nghiệp đầu tàu, cởi mở, giàu sức sống.
Là trụ đỡ kinh tế quốc dân, góp phần ổn định xã hội, có khả năng đối phó với khủng hoảng.
Đại biểu hai nước đã trao đổi về kết quả, bài học về quản lý vốn và tài sản nhà nước.
Tại Trung Quốc, bài học kinh nghiệm và những vấn đề đặt ra đối với việc cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Tại Việt Nam và các nội dung lớn khác được quan tâm, cùng trao đổi thảo luận để phát huy hơn nữa.
Vai trò và giá trị của doanh nghiệp nhà nước đối với nền kinh tế mỗi nước nói riêng.
Hợp tác kinh tế hai nước nói chung.
Cũng nằm trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc, chiều nay tại thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp lãnh đạo các tập đoàn công ty lớn của Trung Quốc.
Tại cuộc tiếp tập đoàn xây dựng điện lực Trung Quốc Power China, ông Vương Bân.
Tổng giám đốc tập đoàn cho biết, từ năm 2018, Power China tập trung phát triển năng lượng sạch.
Tại Việt Nam. Đến nay, tập đoàn tham gia xây dựng nhiều dự án năng lượng với tổng giá trị hợp đồng.
Đạt hơn 9 tỷ đô la Mỹ, sử dụng 1.000 lao động và cam kết sẽ tiếp tục hoạt động lâu dài tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết các lĩnh vực mà tập đoàn mong muốn đầu tư tại Việt Nam.
Cũng chính là các lĩnh vực trọng điểm thu hút đầu tư trong và ngoài nước của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao quy mô, tiềm lực, trình độ công nghệ của Power China.
Tại Việt Nam và hoan nghênh kế hoạch mở rộng đầu tư kinh doanh sản xuất của tập đoàn này.
Tại Việt Nam trong thời gian tới.
Tiếp lãnh đạo tập đoàn ô tô điện BYD, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nghe ông Lưu Hoán Minh.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị thông tin về những kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh.
Với bốn lĩnh vực chủ yếu là ô tô, điện tử, năng lượng mới và vận tải đường sắt.
Tập đoàn BID đã đầu tư xây dựng nhà máy sản xuất lắp ráp máy tính bảng.
Với tổng vốn đầu tư gần 270 triệu đô la Mỹ tại tỉnh Phú Thọ vào năm 2021.
Với tổng diện tích là 26 hectare và hiện có hơn 9 nhân viên.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc mừng tập đoàn BID về những thành công.
Năng lực lớn trong hoạt động đầu tư kinh doanh trên toàn cầu thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh kế hoạch đầu tư mới của tập đoàn tại Việt Nam.
Với cam kết về đóng góp cho quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Hoạt động xuất khẩu, tạo việc làm cho người lao động địa phương.
Tại cuộc tiếp Tổng giám đốc Tập đoàn Đất hiếm Trung Quốc CREG Liu Leyun.
Ông Liu Leyun cho biết, quan tâm phát triển ngành công nghiệp đất hiếm Việt Nam.
Là đề nghị hợp tác với các doanh nghiệp chủ chốt của Việt Nam.
để phát triển ngành khai thác, chế biến đất hiếm tại Việt Nam.
Tập đoàn đất hiếm Trung Quốc đặt mục tiêu tăng cường hơn nữa.
Quan hệ hợp tác với Tập đoàn Công nghiệp Than Việt Nam và các đơn vị khác.
Nhằm thực hiện việc xây dựng một cộng đồng chiến lược.
Và tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực khoáng sản quan trọng.
Theo thỏa thuận của lãnh đạo hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng ngành công nghiệp đất hiếm là một ngành công nghiệp chiến lược.
Là nền tảng để phát triển nhiều ngành công nghiệp quan trọng khác.
Quốc hội, Chính phủ Việt Nam hoàn ngành các doanh nghiệp triển khai.
Nghiên cứu các giải pháp sử dụng chữ lượng đất hiếm.
Để phát triển các ngành công nghiệp bán dẫn, công nghệ cao.
Nhằm phát triển khoa học công nghệ, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tại cuộc tiếp ông De Xidong, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty pin điện tử Hao Shen.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng công ty về những thành công trong hoạt động đầu tư kinh doanh.
Trên toàn cầu thời gian qua và hoan nghênh kế hoạch đầu tư mới tại Việt Nam.
Với cam kết về đóng góp cho quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Hoạt động xuất khẩu, tạo việc làm cho người lao động.
Lãnh đạo công ty cho biết, công ty hoạt động trong lĩnh vực công nghệ.
Cung cấp pin lithium cho các động cơ điện của các hãng.
Gia công OEM cấp 1 về động cơ điện và dự kiến thành lập cơ sở sản xuất mới tại Việt Nam.
Trong tất cả các cuộc gặp, lãnh đạo các tập đoàn, doanh nghiệp Trung Quốc đánh giá cao.
Việt Nam đang là quốc gia có nhiều lợi thế về xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Được nhiều nhà đầu tư quốc tế quan tâm, cũng như tìm hiểu các chính sách.
Cơ hội đầu tư trên nhiều lĩnh vực hai nước có tiềm năng.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ Việt Nam đang chủ động chuẩn bị điều kiện cần thiết.
Để tăng cường hợp tác đầu tư như đẩy nhanh quá trình đào tạo nguồn nhân lực.
Đặc biệt là lao động chất lượng cao trong lĩnh vực công nghệ, điện tử và nhiều lĩnh vực khác.
Quốc hội, Chính phủ tiếp tục nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư, hoàn thiện hơn nữa chính sách.
Pháp luật nhằm thu hút ngày càng nhiều tập đoàn công ty quốc tế lớn.
Đầu tư sản xuất kinh doanh thành công tại Việt Nam.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Trung Quốc.
Và chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc của Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Ba Âm Triều Lỗ.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Trung Quốc Việt Nam, đã chủ trì cuộc làm việc giữa hai nhóm nghị sĩ hữu nghị.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cho rằng, hợp tác nghị viện là một bộ phận cấu thành quan trọng.
Trong tổng thể quan hệ hai nước, hoàn nghênh việc Quốc hội Việt Nam và Nhân đại toàn quốc Trung Quốc.
Thành lập Ủy ban hợp tác do Chủ tịch Quốc hội Việt Nam và Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
làm đồng chủ tịch và triển khai hợp tác bồi dưỡng, đào tạo đại biểu nhân dân.
Nâng cao vai trò của Quốc hội, nhân đại toàn quốc, Hội đồng nhân dân, nhân đại các địa phương trong thúc đẩy quan hệ song phương.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Ba Âm Triều Lỗ đánh giá cao việc hai nhóm nghị sĩ hữu nghị có cuộc làm việc.
Ngay sau khi Ủy viên trưởng Nhân đại toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế và Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ký thỏa thuận hợp tác mới giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Hai bên bày tỏ sẵn sàng phối hợp chặt chẽ để triển khai có hiệu quả thỏa thuận hợp tác mới giữa hai cơ quan lập pháp.
Qua đó góp phần đưa quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp bước vào giai đoạn phát triển mới.
Với tin cậy chính trị cao hơn, hợp tác hiệu quả, thực chất hơn.
Hai bên cũng đã trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về xây dựng pháp luật, hoàn thiện thể chế, dân chủ nhân dân, công tác dân tộc.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ Chủ tịch UBND huyện Nhơn Trạch bị mất số tiền rất lớn trong tài khoản.
Ngày hôm nay, mùng 9 tháng 4, thông tin tại hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 15.
Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Quang, Giám đốc Công an tỉnh cho biết.
Vụ mất hơn 171 tỷ đồng này, đối tượng dùng thủ đoạn quá cũ nhưng người trong cuộc không cập nhật.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, vừa qua trên địa bàn xảy ra 3 vụ lừa đảo.
Số tiền nạn nhân bị lừa đảo hàng chục tỷ đồng và cao nhất là hơn 171 tỷ đồng.
Các vụ việc đang được cơ quan công an điều tra.
Trong quý 1, toàn tỉnh Đồng Nai xảy ra 29 vụ lừa đảo qua không gian mạng.
Chiếm 49% tổng số các vụ án, vụ việc lừa đảo.
Đáng chú ý nổi lên là trường hợp ở huyện Nhơn Trạch.
Mất 171 tỷ đồng với thủ đoạn quá cũ xuất hiện từ cả chục năm trước.
Trong số hơn 100 kịch bản các đối tượng lừa đảo hay sử dụng.
Những người trong cuộc không cập nhật, thiếu cảnh giác.
Vấn đề đặt ra là cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền về thủ đoạn tội phạm.
Hay dùng nhất là giả danh công an, cán bộ thuế qua điện thoại.
Để xử lý thông tin tố giác tội phạm.
Do đó, khi phát hiện thủ đoạn lừa đảo tương tự thì phải lập tức báo cho cơ quan công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố 51 bị can.
Trong vụ án hình sự liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Trong đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố bị can Trịnh Văn Quyết.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC cùng hai em gái là Trịnh Thị Thúy Nga.
Trịnh Thị Minh Huế về các tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng hai tội danh này, thì Viện Kiểm sát cũng đề nghị truy tố 41 bị can là nhân viên của FLC.
Các đơn vị thẩm định giá, kiểm toán.
Riêng 3 bị can thuộc vụ giám sát công ty đại chúng Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Bị truy tố về tội cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Bộ Công an vừa công bố lịch thi đánh giá để tuyển sinh vào các trường đại học, học viện khối công an.
Kỳ thi tuyển sinh vào các trường đại học, học viện khối công an dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 7.
Với tổng thời gian làm bài là 180 phút.
Đề thi gồm hai phần, phần trắc nghiệm, lĩnh vực khoa học tự nhiên, khoa học xã hội và ngôn ngữ Anh.
Và phần tự luận, toán hoặc ngữ văn.
Thí sinh chọn một trong hai mã bài thi để dự thi, gồm mã CA1 thi phần thi trắc nghiệm và tự luận toán.
Và mã ca 2 thi phần thi trắc nghiệm và tự luận ngữ văn.
Năm 2024, khối trưởng công an có 3 phương thức xét tuyển đại học chính quy.
Phương thức một là xét tuyển thẳng theo quy chế tuyển sinh hiện hành của Bộ Giáo dục và Đào tạo và quy định của Bộ Công an.
Phương thức hai xét tuyển thẳng kết hợp chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế với kết quả học tập trung học phổ thông.
Phương thức 3 xét tuyển kết hợp kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 với kết quả bài thi đánh giá của Bộ Công an.

phương thức ba xét tuyển kết hợp kết quả thi tất nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi bốn với kết quả bài thi đánh giá của bộ công an
Thưa quý vị, sau gần 4 năm tạm ngừng thi công do gặp phải vướng mắc.
Dự án đường cao tốc Bến Lức Long Thành đã cơ bản được tháo gỡ mọi khó khăn, giúp các nhà thầu nỗ lực tăng tốc trở lại.
Mục tiêu phấn đấu thông xe vào tháng 9 năm 2025 như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Gói thầu C1 cầu Bình Khánh tại huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh, một trong những gói thầu quan trọng nhất của dự án cao tốc Bến Lức Long Thành.
Sau khi tái khởi động từ tháng 8 năm 2023, liên danh nhà thầu đang nỗ lực thi công ngày đêm để bảo đảm tiến độ.
Đây là cầu rất phức tạp và khó khăn về mặt hình học.
Nhà thầu đã lắp xe đúc tại hai trục chính B19 và B20. Thời gian mỗi đốt thi công là 18 ngày.
Với thời gian ngắn như vậy nên công tác điều phối nguồn lực, vật tư, máy móc là thách thức đối với nhà thầu.
Song nhà thầu đang nỗ lực triển khai nhằm đạt được mục tiêu sớm nhất. And we will achieve to the our
Cầu Bình Khánh vượt sông Soài Rạp là cầu dây văng, phần cầu chính dài gần 800 m, có độ tĩnh không 55 m.
Tiến độ đã đạt 70%, còn lại 30% khối lượng là thi công cầu chính.
Thời gian hoàn thành dự kiến giữa năm 2025.
Cùng với gói thầu chi 1 ở hướng Tây, ở hướng Đông, 5 gói thầu làm cầu và đường trên địa bàn huyện Nhơn Trạch và Long Thành, tỉnh Đồng Nai cũng được thi công nước rút ngày đêm.
Giữa cao điểm nắng nóng, tại khu vực thi công cầu Thị Vải, nhà thầu huy động gần 300 công nhân và phương tiện máy móc làm việc 3 ca, 4 kíp.
Mới đầu thì máy móc chưa đầy đủ, giờ qua năm mình công việc nó thuận lợi, chung thời tiết cũng hơi nắng nhưng mà làm cũng hơi khó khăn nhưng mà vẫn đảm bảo tiến độ thi công.
Dự án cao tốc Bến Lức Long Thành đã đạt khối lượng hơn 80%, các gói thầu thi công cơ bản đúng tiến độ.
Riêng gói thầu A2.24 qua địa bàn tỉnh Long An và thành phố Hồ Chí Minh và gói thầu C3 cầu Phước Khánh nối huyện Nhà Bè với Cần Giờ và huyện Nhơn Trạch đang tìm kiếm nhà thầu mới sau khi dự án ngừng do vướng mắc pháp lý.
Gói thầu J3 là cái đường găng của dự án và đến nay thì chủ đầu tư là VEC cũng đang báo cáo các bộ ngành và chính phủ cũng như là JICA để điều chỉnh cái hiệp định vay vốn cho phép các nhà thầu Việt Nam và Nhật Bản tham gia để thi công cái phần.
gói thầu g ba là đường găng của dự án và đến nay chủ đầu tư là vec cũng đang báo cáo các bộ ngành và chính phủ cũng như là giai ca để điều chỉnh
Với tỉnh Bình Định, Bộ trưởng Lê Minh Hoan ghi nhận, đánh giá cao nỗ lực của địa phương trong chống khai thác IUU và đề nghị tỉnh cần phải sớm tìm ra được những con sâu, những chủ tàu vi phạm.
Muốn làm được như vậy, cần phải có sự kết nối, sử dụng sức mạnh của công nghệ cùng sức mạnh của cả hệ thống chính trị và cộng đồng.
Ngày hôm nay, đoàn doanh nghiệp Trung Quốc đã đến thành phố Hồ Chí Minh tham gia chương trình truyền thông xúc tiến thương mại đầu tư của các doanh nghiệp Trung Quốc tại thành phố Hồ Chí Minh do Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố phối hợp cùng Hiệp hội các doanh nghiệp Trung Quốc tổ chức.
Việt Nam nói chung, Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng là thị trường truyền thống và có nhiều tiềm năng cho doanh nghiệp Trung Quốc phát triển hoạt động đầu tư kinh doanh.
Các doanh nghiệp Trung Quốc tham gia chương trình chủ yếu hoạt động trong các lĩnh vực công nghệ điện tử, công nghiệp chế tạo.
Quản lý nhân sự, logistics, giáo dục đào tạo, dịch vụ, thương mại, xây dựng, quản lý nhà hàng khách sạn.
Đến Thành phố Hồ Chí Minh lần này để có cơ hội gặp gỡ, tìm hiểu, trao đổi trực tiếp về các vấn đề doanh nghiệp quan tâm, nhu cầu xuất nhập khẩu từng mặt hàng cụ thể.
Được hỗ trợ truyền thông quảng bá thương hiệu, sản phẩm, dịch vụ để tăng cơ hội kết nối kinh doanh cho doanh nghiệp.
Để được hỗ trợ pháp lý về hợp đồng kinh tế, bố trí lịch và bàn làm việc với đối tác, khách hàng, hỗ trợ tổ chức hậu cần ký kết hợp tác kinh doanh, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư Việt Nam Trung Quốc ngày càng phát triển.
Thưa quý vị, UBND thành phố Đà Nẵng vừa ký ban hành kế hoạch hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ giai đoạn từ năm 2024 đến năm 2026.
Kế hoạch nhằm gỡ khó cho các doanh nghiệp, nâng cao năng lực cạnh tranh, giải quyết việc làm.
Đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
2024, Đà Nẵng sẽ hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa hơn 4,2 tỷ đồng phục vụ cho khởi nghiệp sáng tạo, phát triển nguồn nhân lực, công nghệ, tham gia cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị.
Trong cả giai đoạn 2024-2026 sẽ hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa hơn 12,1 tỷ đồng.
Trong đó, hỗ trợ về công nghệ là hơn 2,4 tỷ đồng, hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo là hơn 3,5 tỷ đồng, hỗ trợ tham gia cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị hơn 4,1 tỷ đồng.
Trong năm nay, Đà Nẵng phấn đấu có 4.300 doanh nghiệp nhỏ và vừa mới được thành lập, hướng tới năm 2026 là 13.500 doanh nghiệp.
Thời gian gần đây, tại một số địa phương ở huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ xuất hiện tình trạng mua bán sầu riêng non chưa đến thời điểm để thu hoạch.
Và trước thông tin này thì địa phương đã tổ chức rà soát, nắm chặt thông tin để có những giải pháp xử lý kịp thời giúp người dân an tâm hơn.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền, thời gian gần đây đã xuất hiện nhiều thương lái đến tận các vườn để đặt cọc mua sầu riêng với giá cao.
Có trường hợp cắt trái rất sớm trước thời điểm sầu riêng chín, sau đó xử lý hóa chất rồi đem đi tiêu thụ.
Cũng có trường hợp khác là thương lái vào tận giường đặt cọc mua sầu riêng, nhưng đến thời điểm thu hoạch thì không thấy thương lái.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng, đây có thể được xem là hình thức làm nhiễu thị trường, không chỉ gây thiệt hại kinh tế cho một số nhà vườn.
Mà còn ảnh hưởng đến quy tính, thương hiệu sầu riêng của địa phương.
Trước thực trạng này, quyện Phong Điền đã yêu cầu các xã thị trấn nắm chặt tình hình mua bán sầu riêng.
Và khuyến cáo người dân thu hoạch sầu riêng đúng thời điểm để đạt chất lượng cao nhất.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, mùng 9 tháng 4, Bộ Y tế yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc báo cáo về thông tin phản ánh trường hợp tử vong thai nhi tại bệnh viện.
Theo đó, Bộ nhận được thông tin phản ánh về trường hợp tử vong thai nhi của sản phụ khi đến sinh con tại bệnh viện này.
Bộ Y tế đề nghị Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc kiểm tra, xác minh ngay sự việc, báo cáo nhanh về Bộ Y tế trước ngày 30 tháng 4.
Bộ cũng đề nghị xử lý nghiêm các tập thể và cá nhân nếu phát hiện sai phạm về chuyên môn, tinh thần, thái độ phục vụ và đạo đức nghề nghiệp theo quy định hiện hành.
Bệnh tay chân miệng lại tiếp tục gia tăng tại thủ đô Hà Nội.
Trong tuần qua, thì Hà Nội ghi nhận thêm hàng trăm ca mắc mới với nhiều ổ dịch.
Đây là căn bệnh chưa có vaccine tiêm chủng nên việc giữ gìn vệ sinh sạch sẽ là biện pháp phòng bệnh hữu hiệu.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong tuần qua, thành phố Hà Nội ghi nhận hơn 120 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
Bệnh nhân phân bố rải rác ở 26 quận, huyện.
Tích lũy từ đầu năm đến nay, thành phố ghi nhận gần 500 ca bệnh, tăng hơn 1,5 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Thời tiết đang trong giai đoạn chuyển mùa, rất thuận lợi cho các loại virus, vi khuẩn sinh sôi phát triển.
Sở Y tế Hà Nội tiếp tục thực hiện việc giám sát chặt chẽ, phát hiện sớm bệnh nhân mắc bệnh truyền nhiễm tại cộng đồng.
và các cơ sở khám chữa bệnh, xử lý kịp thời các ổ dịch.
Phụ huynh tuyệt đối không nên chủ quan, sớm phát hiện bệnh và đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế, bệnh viện để được chăm sóc và điều trị.
Các cơ sở y tế cần thực hiện tốt việc chống lây nhiễm chéo, nhất là giữa bệnh nhân tay chân miệng với bệnh nhân viêm phổi, viêm đường hô hấp.